Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cuối năm luôn là thời điểm nóng về tình trạng vi phạm nồng độ cồn, nhưng đáng chú ý hơn là những ma men này còn sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị kiểm tra.
Mới đây tại chốt kiểm tra nồng độ cồn của Công an tỉnh Hà Nam, một người điều khiển xe ô tô đã tăng ga bỏ chạy rồi húc thẳng vào hai cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ, khiến cho hai đồng chí này bị thương.
Cụ thể vào tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, tài xế điều khiển xe ô tô mang biển số 30K 46084 đã không tuân thủ.
Mà lái xe tông thẳng vào hai cảnh sát giao thông. Được biết chủ xe sinh năm 1981 trú tại Hà Nội.
Còn người điều khiển xe thời điểm gây ra vụ việc trên là con trai của chủ xe, sinh năm 2003, tên là Phạm Đình Huân.
Sau khi được vận động, gia đình đã đưa Huân đến cơ quan công an trình diện. Tại cơ quan công an, Huân thừa nhận hành vi vi phạm.
Mâu thuẫn từ trước, Vũ Đức Danh, 17 tuổi đã rủ thêm đồng bọn mang theo hung khí.
Hẹn Nguyễn Anh Hào, 15 tuổi để giải quyết mâu thuẫn. Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhóm 6 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Cụ thể vào khoảng 23 giờ 10 phút ngày 16 tháng 10 năm 2023, Vũ Đức Danh đã rủ thêm 7 đối tượng rượt đuổi, dùng hung khí đánh nhau với nhóm của Nguyễn Anh Hào dọc tuyến đường.
Triệu thuộc phường Cẩm Đông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh. Khi người dân hô hào, lực lượng công an đến hiện trường, các đối tượng lên xe bỏ chạy. Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều gậy gỗ, tuyếp sắt và kiếm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 6 đối tượng.
Áp dụng các biện pháp giáo dục tại xã phường đối với ba đối tượng do chưa đủ 16 tuổi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Tuấn Anh.
Sinh năm 1997, trú tại phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ từ ngày 10 tháng 9 năm 2023 đến ngày 18 tháng 11 năm 2023, đối tượng Lê Tuấn Anh đã cho một người dân vay 35 triệu đồng.
Với lãi suất lên đến 50.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng với 782,14% đến 1.825% một năm.
Gấp 39 lần đến 91 lần mức lãi suất cao nhất quy định, thu lợi bất chính trong việc cho vay lãi nặng là trên 112 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý đang tiếp tục mở rộng điều tra và củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Vâng, như vậy là thời điểm cuối năm, lợi dụng nhu cầu chi tiêu của một số người dân có hoàn cảnh khó khăn, không có việc làm ổn định.
Cần nguồn vốn vay nhanh để kinh doanh buôn bán kiếm thêm thu nhập.
Trang trải cuộc sống gia đình, các đối tượng hoạt động tín dụng đen đã sử dụng nhiều chiêu trò thủ đoạn để lôi kéo dụ dỗ hình thức cho vay tiền nhanh, lãi suất thấp.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tập trung đẩy nhanh các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh đẩy lùi tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn.
Không ai ngờ rằng căn phòng trọ chưa đầy 10 m2 này lại là nơi hoạt động của nhóm đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Qua công tác trinh sát, ngày 6 tháng 10 năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã bất ngờ khám xét nhanh thì phát hiện các đối tượng cất giấu trên 150 kg tờ rơi, hàng chục căn cước công dân, chứng minh nhân dân cùng 71 hợp đồng cho vay tiền với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Thời điểm kiểm tra, đối tượng Bùi Thế Đợi, chú ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, đang vào phòng trọ chuẩn bị lấy tờ rơi đi giải.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Nguyễn Văn Bảy và Nguyễn Văn Thiêm cùng chú huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình. Trước khi làm thì em hỏi là họ hỗ trợ người ta vay vốn để làm ăn, nếu mà cảm thấy họ làm vay được thì em cho vay, còn nếu mà lúc mà họ vay rồi mà họ không chưa có khả năng trả thì em cho từ từ họ đóng từ từ, giảm tiền lại đóng lai rai nào hết thôi. Qua điều tra mở rộng đến ngày
Ngày 13 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam ba bị can trên để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra phát đi thông báo rộng rãi trong nhân dân và đã có nhiều người dân đến trình báo, hỗ trợ lực lượng công an trong công tác điều tra giải quyết.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xử lý 3 vụ, qua đó khởi tố 5 bị can về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh, chú thành phố Hải Dương khi đang thu tiền lãi cho vay tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác cùng nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất 30% một tháng, tương đương 360% một năm.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ tập trung lực lượng là sẽ đấu tranh quyết liệt.
Đối với các đối tượng hoạt động tín dụng đen trên cái địa bàn là sẽ đưa ra xử lý nghiêm các đối tượng và đồng thời phối hợp chặt với chỗ là các cơ quan tư pháp như là viện kiểm sát hoặc là tòa án để là xử lý các cái án mà điểm để nhằm răn đe tội phạm chung.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết về kiến thức pháp luật mà nhất là trong quá trình làm hợp đồng vay tiền nên những đối tượng cho vay tiền nóng đã chào mời.
Với những câu từ không mới như alo có tiền, vay nhanh không cần thế chấp, thủ tục 1 phút 30 giây.
Tuy nhiên, khi đã vay mà không đáp ứng được thỏa thuận trước đó thì người vay và gia đình người vay sẽ gặp nhiều rắc rối, bị tra tấn về tinh thần, thậm chí còn bị uy hiếp cả tính mạng.
Do đó, khi cần nguồn vốn để kinh doanh, buôn bán thì mọi người cần tìm hiểu và lựa chọn ngân hàng có uy tín để được hỗ trợ vay với chính sách hợp lý. Đồng thời mạnh dạn tố giác các hành vi vi phạm liên quan đến tội phạm tín dụng đen để cơ quan công an sớm phát hiện, ngăn chặn và xử lý nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.

Quả tang. Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 12 điện thoại di động, số tiền gần 40 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa bắt thành công hai đối tượng truy nã, đó là Đỗ Văn Biên sinh năm 2000 ở xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương và Phạm Đình Khang sinh năm 2001 ở xã Minh Đức, thị xã Mỹ.

phòng an ninh điều tra công an tỉnh hải dương cho biết đơn vị vừa bắt thành công hai đối tượng truy nã đó là đỗ văn biên sinh năm hai nghìn một ở xã tứ cường huyện thanh miện tỉnh hải dương